Ban tổ chức chương trình Nhịp tim Việt Nam thuộc The Vina Capital Foundation công bố trở lại chương trình chạy bộ vì trái tim 2000.
Nhằm gây quỹ thường niên cho các em nhỏ mắc bệnh tim bẩm sinh.
Ngày 27 tháng 11, ban tổ chức chương trình Nhịp tim Việt Nam thuộc The Vina Capital Foundation công bố trở lại chương trình chạy bộ vì trái tim 2019.
Nhằm gây quỹ thường niên cho các em nhỏ mắc bệnh tim bẩm sinh.
Để mang Chạy Vì Trái Tim 2020 đến đông đảo công chúng tại nhiều tỉnh thành khác, ban tổ chức phối hợp cùng trang web Viettrace 365 mang đường chạy trải rộng khắp toàn quốc.
Điểm nổi bật nhất của chương trình năm nay là hình thức gây quỹ độc đáo thông qua chuỗi mini game show phát sóng trực tiếp trên các kênh truyền thông chính thức của chương trình.
Là Facebook Chạy Vì Trái Tim, Gamuda Lab VN.
sau bảy năm phát động chương trình nhận được trên ba mươi hai tỷ đồng giúp hơn một hai trăm linh trẻ em nghèo mắc bệnh tim bẩm sinh được phẫu thuật miễn phí
điểm nổi bật nhất của chương trình năm nay là hình thức gây quỹ độc đáo thông qua chuỗi mini game show phát sóng trực tiếp trên các kênh truyền thông chính thức của chương trình